các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Đến ngày hôm sau, Khanh và Trung đã đến cơ quan công an đầu thú. Hiện cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Võ Công Khanh và đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.